Bảo đảm rác thải được phân loại và xử lý cẩn thận, tái chế rác thải thành thức ăn cho trùn quế và phân bón dùng cho cây trái, tạo thành một vòng tuần hoàn khép kín.
Đây là mô hình vừa hiện thực hóa mục tiêu điểm đến xanh, vừa lan tỏa được ý thức bảo vệ môi trường tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Từ cuối năm 2019, khách sạn Hội An Trích đã vận hành mô hình tái sử dụng rác thải hữu cơ để giảm lượng rác thải ra môi trường.
Hàng ngày, rác thải tại khu vực nhà hàng, các quầy dịch vụ đồ ăn được thu gom, phân loại để làm thức ăn cho trùn quế và nuôi gia súc.
Riêng những loại rác khó phân hủy sẽ được để riêng.
Nhận thấy ý nghĩa của mô hình bảo vệ môi trường, một số hộ kinh doanh nhỏ lẻ ở Hội An đã góp rác hữu cơ thay vì phải đem đi vứt bỏ như trước.
Trung bình một ngày, vườn Kibimer nằm trong hệ thống Hội An Trích nhận được gần 200 kg rác hữu cơ để ủ làm thức ăn cho chồn quế.
Sau 6 tháng, phân của trùn quế sẽ được dùng bón cho cây trồng trong vườn.
Và chính các loại rau củ quả từ khu vườn này sẽ là nguyên liệu để chế biến món ăn phục vụ khách hàng tại Hội An Chích.
Đây là một công việc thật sự rất có ý nghĩa đối với môi trường cũng như là đối với bản thân mình.
Kiến thức bảo vệ môi trường của bản thân mình thì cũng được nâng cao lên hơn.
Ví dụ như là việc giảm thiểu rác thải bao ni lông hay là giảm thiểu rác thải hữu cơ từ cây cỏ sân vườn cũng như là từ bộ phận nhà bếp của nhà hàng.
Đối với doanh nghiệp, mình chọn cái hướng là giảm thiểu rác ngay tại doanh nghiệp của mình, để là từ đó làm một cái vòng tuần hoàn từ rác thải tận dụng để mà làm phân cho trùng quế ăn, và từ trùng quế tái tạo lại cái phân để bón lại cho vườn.
Rất là vui mừng khi mà có sự lan tỏa cho cộng đồng các doanh nghiệp.
Thu hút du khách cùng tham gia phân loại rác và trải nghiệm làm nông nghiệp sạch đang được nhiều doanh nghiệp tại thành phố Hội An thực hiện để tạo ra một dòng sản phẩm du lịch xanh độc đáo, biến rác hữu cơ thành tài nguyên du lịch, nhân rộng quy trình xanh sạch tuần hoàn từ nông trại đến bàn ăn, nhằm đạt mục tiêu kinh tế tuần hoàn và phát triển bền vững.